Nhằm tuyên truyền và cổ động công tác phòng chống dịch COVID-19, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị.
Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn thuộc 63 tỉnh thành phố trong cả nước tổ chức treo.
Dán các mẫu tranh cổ động tuyên truyền về phòng chống dịch COVID-19 tới các tầng lớp nhân dân.
14 mẫu tranh cổ động phòng chống dịch covid mười chín được ấn hành với tổng số 700 bản in.
Các mẫu tranh này được chọn ra từ 103 tác phẩm tranh cổ động của 23 họa sĩ.
Hưởng ứng cuộc vận động sáng tác phòng chống dịch COVID-19.
Các tác phẩm thể hiện thông điệp rõ ràng gần gũi về những biện pháp phòng chống virus SARS-CoV-2.
Cách ứng xử và nâng cao ý thức cộng đồng, chọn lọc khi tiếp nhận thông tin, chung tay để lùi dịch bệnh.
Việc này nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona SARS-CoV-2 tới các tầng lớp nhân dân.